Những ngày này, tàu đánh bắt gần bờ của ngư dân các phường Thọ Quang, Mân Thái, Nại Hiên Đông.
Thuộc quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng trở về sau mỗi đêm đánh bắt đầy ruốc biển.
Điều này khiến cho chợ hải sản ngay ven biển càng trở nên rộn ràng và tấp nập hơn.
Nhờ thời tiết thuận lợi, việc ra khơi đánh bắt của ngư dân dễ dàng.
Trung bình mỗi ngày một người có thể đánh bắt được hàng tạ ruốc.
Theo ngư dân nơi đây, để có những chuyến tàu đầy ruốc, họ thường ra khơi từ chiều hôm trước.
Và thức xúc ruốc thâu đêm.
Đến 4-5 giờ sáng, các tàu cập bờ, ruốc được đưa vào bãi ngang trên đường Hoàng Sa để kịp bình minh lên. À, lồm nam thì vừa chục triệu, có 200 triệu, cái dây với Tết rồi đó đó, có năm mất mùa, không có chi hết. Năm nay là mà mới ra giêng đây là lồm được vừa chục triệu. Thu nhập rút năm nay là được giá hơn năm ngoái. Như thế người dân chúng tôi làm mẹ cũng được. Đánh bắt thì.
Trung bình thì không mỗi đêm thì kiếm 3 triệu có, 4 triệu có.
Thì sản lượng nó thì nghề biển không có chừng được, có đây 10 triệu.
Theo ngư dân địa phương, mùa ruốc hàng năm rơi vào tầm tháng 2, tháng 3.
Sản lượng khai thác tùy theo năm.
Riêng năm nay giá cả gấp đôi so với năm 2019, tức là từ 12 đến 15 đồng một kg.
Ngoài việc bán ruốc tươi, ngư dân còn phơi khô hoặc ủ mắm tép.
Nhờ vậy cuộc sống sung túc hơn.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống kinh tế xã hội.
Thì những chuyến vươn khơi bám biển đầu năm của ngư dân nơi đây.
Trở về với tôm tép đầy ghe.
Đã thực sự giúp họ có một nguồn thu nhập ổn định.
Cải thiện đời sống trong giai đoạn hiện nay.